Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tp Hcm đã tổ chức phiên họp thứ.
Sáu dưới sự chủ trì của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên, trưởng ban chỉ đạo.
Bí thư Thành ủy thành phố cũng yêu cầu sớm đưa ra xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Vụ án ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức liên quan.
Tại phiên họp, cơ quan thường trực ban chỉ đạo là Ban Nội chính Thành ủy.
Đã báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian qua.
Trưởng ban chỉ đạo, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đánh giá.
Trong năm 2023, các thành viên cơ quan thường trực ban chỉ đạo đã thực hiện.
Triển khai nghiêm túc nhiều nội dung quan trọng trong chương trình công tác năm 2023.
Và kết luận tại các phiên họp.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng yêu cầu sớm đưa ra xét xử vụ án xảy ra.
Tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức liên quan.
Song song đó đẩy mạnh tuyên truyền trước, trong và sau xét xử các vụ án.
Xử lý các vụ việc nhằm tạo dư luận tích cực trong nhân dân.